Vào chiều qua ngày 9 tháng 1, phiên tòa xét xử sơ thẩm bị cáo Trịnh Xuân Thanh, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị PVC và đồng phạm tiếp tục với phần thẩm vấn nhóm bị cáo bị truy tố về tội tham mô tài sản trong việc thực hiện dự án nhà máy nhiệt điện Vũng Áng 1, Quảng Trạch 1.
Đáng lưu ý, hầu hết các bị cáo trong nhóm này đều đã nhận tội, duy chỉ có Trịnh Xuân Thanh phủ nhận hành vi tham ô tài sản.
Khai trước tòa, các bị cáo Vũ Đức Thuận, Nguyễn Anh Minh, Lương Văn Hòa, Nguyễn Thanh Quỳnh, Lê Thị Anh Hoa, Nguyễn Đức Hưng, Lê Xuân Khánh, Nguyễn Ly Hải đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình và đã nộp tiền khắc phục hậu quả.
Duy chỉ có bị cáo Trịnh Xuân Thanh phủ nhận việc mình đã ra chủ trương lập khống hồ sơ, rút hơn 13 tỷ đồng từ ban điều hành dự án Vũng Áng Quảng Trạch để chia nhau.
Đồng thời bị cáo Thanh cũng không thừa nhận việc mình đã tham ô số tiền 4 tỷ đồng nói trên.
Cũng như khoản tiền 1,5 tỷ đồng sử dụng chung với các bị cáo khác.
Tuy nhiên, bị cáo Trịnh Xuân Thanh cho rằng vì bị cáo cảm thấy có trách nhiệm trước chuyện xảy ra ở PVC nên đã tự nguyện khắc phục 4 tỷ đồng.
Trong khi đó, thì phiên tòa xét xử Phạm Công Danh và đồng phạm giai đoạn 2 tại Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh diễn ra vào chiều ngày hôm qua.
Đại diện Viện Kiểm sát tiếp tục công bố vào cáo trạng.
Và vào ngày hôm nay thì phiên tòa xét xử vụ án Trịnh Xuân Thanh và Phạm Công Danh.
Cùng với các đồng phạm sẽ tiếp tục bước sang ngày làm việc thứ ba.